Lúc 17 giờ ngày 7 tháng 3 năm 2020, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thông báo đã phát hiện thêm 2 ca mắc COVID-19.
Trong số những người có tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố ngày hôm qua là NHN, nữ, 26 tuổi.
Trú quán tại phường Trúc Bạch, Ba Đình, Hà Nội.
Đó là bà LTH, sinh năm 1956, là bác ruột của bệnh nhân NHN và anh GDP, sinh năm 1993, là lái xe riêng của gia đình.
Đây là hai trường hợp có tiếp xúc gần với bệnh nhân NHN. Họ đã được Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội cách ly tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.